Triển lãm ảnh khỏa thân nghệ thuật do Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch lần đầu tiên tổ chức vừa diễn ra ở Hà Nội.
Tại Việt Nam, những tác phẩm nghệ thuật khỏa thân vẫn thường được xếp vào đề tài nhạy cảm.
Vì vậy, việc cấp phép cho một cuộc triển lãm ảnh nút luôn được các cơ quan quản lý văn hóa đắn đo và cân nhắc.
Triển lãm ảnh 18 cộng lần này cho thấy các cơ quan quản lý văn hóa đã có cái nhìn thoáng hơn về bộ môn nghệ thuật này.
Triển lãm sẽ bắt đầu từ ngày 20 tháng 7 đến hết ngày 27 tháng 7 tại Trung tâm Giám định và Triển lãm tác phẩm mỹ thuật nhiếp ảnh, số 29 Hàng Bài, Hà Nội.